Ba triệu đồng cùng các vật chứng khác có liên quan. Bước đầu các đối tượng khai nhận đã thực hiện hàng chục vụ trộm chó trên địa bàn huyện Nghi Lộc và các vùng phụ cận như thị xã Cửa Lò, thành phố Vinh, Hà Tĩnh.
Tiếp theo là cụm tin vắn đáng chú ý về việc triệt phá các tụ điểm đánh bạc tại Bến Tre và Bình Phước.
Công an huyện Giồng Trôm, tỉnh Bến Tre phối hợp với công an xã Lương Quới vừa bắt quả tang tụ điểm đá gà ăn thua bằng tiền tại một quán nước giải khát do bà Nguyễn Thị Lan làm chủ.
Lực lượng công an đã tiến hành lập biên bản tạm giữ 29 đối tượng có liên quan, cùng với 28 điện thoại di động, một cân đồng hồ, 4 con gà, 15 xe mô tô, số tiền hơn 35 triệu đồng và một số vật chứng khác có liên quan.
Cũng với hành vi đánh bạc, Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước vừa tạm giữ 6 đối tượng, thu giữ vật chứng gồm 2 bộ bài tây đã qua sử dụng, số tiền 12 triệu đồng, 4 điện thoại di động và 3 xe mô tô các loại. Vụ việc đang được cơ quan điều tra xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hà Nam vừa tổ chức trao trả tài sản đánh rơi cho anh Nguyễn Quang Trung, trú tại xã Nga Mỹ, huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Trong quá trình làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát tại quốc lộ 1A thuộc địa phận xã Tiên Tân, thành phố Phủ Lý, tổ công tác do Thiếu tá Nguyễn Anh Hào làm tổ trưởng đã phát hiện một cặp đựng máy tính màu đen rơi bên trong có một rơi bên đường và bên trong có một máy tính xách tay trị giá khoảng 20 triệu đồng, hơn 200 sim số đẹp.
Với tổng trị giá gần 75 triệu đồng cùng với một số giấy tờ liên quan mang tên Nguyễn Quang Trung, trú tại xã Nga Mỹ, huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa. Xác định đây là tài sản do người dân bất cẩn đánh rơi, tổ công tác đã nhanh chóng xác minh và liên hệ với anh Trung đến đơn vị để trao trả toàn bộ tài sản. Đây là hành động ý nghĩa góp phần xây dựng hình ảnh đẹp của người công an trong lòng dân.
Việc trang bị lắp đặt hệ thống camera an ninh ở các địa phương đã phát huy được hiệu quả tích cực.
Nhiều vụ việc vi phạm pháp luật đã được điều tra làm rõ, trong đó có sự giúp sức đắc lực từ những hình ảnh thu giữ được từ camera. Mới đây, qua hệ thống camera an ninh này, lực lượng công an phường Nguyễn Nghiêm, thành phố Quảng Ngãi đã kịp thời điều tra, truy tìm và trả lại số tài sản bị rơi cho một công dân là người nước ngoài.
Công an phường Nguyễn Nghiêm, thành phố Quảng Ngãi vừa bàn giao số tiền hơn 7 triệu đồng cùng nhiều giấy tờ tùy thân của chị Manilyn F. Carlo, quốc tịch Philippines, hiện đang làm việc tại thành phố Quảng Ngãi.
Trước đó, trong lúc đi siêu thị Coopmart Quảng Ngãi để mua hàng, chị Manilyn M. Carlos đã bỏ quên chiếc ví, trong đó có tiền và giấy tờ trên hàng ghế ngồi chờ.
Nhận được tin báo, công an phường đã tiến hành các biện pháp nghiệp vụ truy tìm, đồng thời tiến hành truy xuất tất cả các hình ảnh từ hệ thống camera an ninh của phường, siêu thị và của nhà dân.
Với những chứng cứ không thể chối cãi, người nhặt được chiếc ví đã trả lại chiếc ví cho người bị mất.
Rất cảm ơn lực lượng công an đã nhanh chóng vào cuộc truy tìm được giấy tờ và tài sản của tôi.
Tôi cũng nghĩ rằng khả năng tìm được là rất nhỏ bởi trong siêu thị có rất nhiều người đến mua bán nên khó có thể tìm thấy.
Thế nhưng lực lượng công an vẫn tìm được tài sản và giấy tờ của tôi. Tôi rất cảm ơn.
Đây chỉ là một trong nhiều vụ việc mà hệ thống camera an ninh đã hỗ trợ đắc lực cho lực lượng công an điều tra, xử lý các vụ vi phạm pháp luật.
Theo thống kê, từ tháng 9 năm 2019.
Đến nay, qua hệ thống camera an ninh, lực lượng công an phường Nguyễn Nghiêm kịp thời đã giải quyết xử lý 3 vụ trộm cắp tài sản.
Hai vụ cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Bước đầu thì xây dựng cái mô hình camera trên địa bàn một tổ dân phố với quy mô là 12 cái đầu ở các tuyến đường chính của một tổ dân phố.
Sau khi mà xây dựng thì nó đem lại cái hiệu quả.
Thứ nhất là nó xây dựng cái nếp sống văn minh đô thị.
Thứ hai là kịp thời phát hiện hai cái nhóm đối.
Tượng là cố ý gây thương tích, gây rối trật tự công cộng và hai cái vụ trộm cắp.
Thì qua đó là nó tạo sự đồng tình ủng hộ của các cấp chính quyền địa phương và quần chúng nhân dân.
Nên từ đó là Ủy ban nhân dân phường là chỉ đạo công an phường là xây dựng luôn cái đề án là lắp đặt camera trên địa bàn phường từ nay đến Tết để bảo vệ Tết.
Vào dịp cuối năm, tình trạng trộm cắp sẽ diễn biến phức tạp.
Nhiều đối tượng nghiện trộm cắp tài sản rất táo tợn.
Sẵn sàng thực hiện các vụ trộm giữa ban ngày và tại những nơi công cộng.
Chính vì vậy, ngoài cơ quan chức năng thì người dân, đặc biệt là các hộ kinh doanh, cần chú trọng trang bị hệ thống camera an ninh.
Hay một số phương tiện báo động khác để bảo vệ tài sản của mình, góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
Còn vào đêm qua, Công an huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương đã đồng loạt đột kích hai quán karaoke Sapphire.
Ở thị trấn Thanh Hà và quán Phượng Hoàng ở xã Thanh Khê.
Tại hai quán hát này, 49 đối tượng nghi vấn sử dụng trái phép chất ma túy đã được đưa về công an huyện làm việc.
Qua test nhanh phát hiện 14 nữ dương tính với ma túy.
Ngoài số đối tượng nữ dương tính với ma túy bị bắt giữ, công an huyện Thanh Hà cũng đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Tùng Lâm.
Tại quán karaoke Phượng Hoàng và Vũ Xuân Điểm tại quán Sapphire khi đang tàng trữ trong người các túi ni lông bên trong.
Có chứa các chất tinh thể màu trắng và nhiều viên nén màu xanh.
Các đối tượng khai là ma túy đá và kẹo ketamin.
Ma túy tổng hợp mua về để đưa vào quán hát cho khách sử dụng.
Hiện lực lượng công an đang củng cố hồ sơ, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Sáng nay, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra trên đường Sao Bọng Đăng Hà, đoạn qua xã Thống Nhất, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Chiếc xe tải tránh xe ô tô đi chiều đối diện mất lái, lật chắn ngang giữa đường.
Rất may lúc này lái xe đã nhảy ra khỏi cabin trong lúc xe lật nên may mắn thoát chết.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 8 giờ sáng cùng ngày, chiếc xe tải loại 1,2 tấn chưa rõ người điều khiển.
Lưu thông trên đường Sao Bọng Đăng Hà hướng từ quốc lộ 14 Bình Phước đi tỉnh Lâm Đồng.
Đến đoạn vào xã Thống Nhất, huyện Bù Đăng, đoạn đường quanh co đổ dốc và nhiều phương tiện qua lại.
Trong lúc tránh chiếc xe ô tô 7 chỗ và chiếc xe máy, lái xe phanh gấp nên đã mất lái khiến xe lộn nhào, xoay nghiêng nằm chặn ngang đường.
Vụ tai nạn khiến chiếc xe tải bị hư hỏng, nhiều phương tiện tham gia giao thông bị ách tắc trên đoạn đường dài.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Bù Đăng đã có mặt tại hiện trường để điều tiết giao thông, điều tra làm rõ vụ tai nạn.
Sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Và đối tượng Lê Văn Quang sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại thôn Ngọc Sơn, xã Nhạo Sơn, huyện Sông Lô của tỉnh Vĩnh Phúc, phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Cập nhật cũng xin được tạm dừng. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.